Tiếp tục phiên xét xử giai đoạn 2 vụ án Phạm Công Danh cùng các đồng phạm, tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh trong phần luận tội đã đề nghị mức án dành cho các bị cáo tại tòa.
Theo đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, bị cáo Phạm.
Công Danh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xây dựng Việt Nam VNCB, được xác định chính là người gây thiệt hại cho VNCB hơn 6.100 tỷ đồng, phải chịu mức án 20 năm tù. Bị cáo Phan Thành Mai, nguyên Tổng Giám đốc VNCB, bị đề nghị 13 đến 15 năm tù. Bị cáo Mai Hữu Khương, nguyên Giám đốc VNCB, chi nhánh Sài Gòn, bị đề nghị 11 đến 13 năm tù. Các bị cáo còn lại bị đề nghị các mức án từ 2 năm tù treo cho đến 23 năm tù.
Riêng bị cáo Trầm Bê, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank, bị đề nghị 5 đến 6 năm tù.
Các bị cáo bị xét xử công khai tại phiên tòa. Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị hội đồng xét xử kiến nghị cơ quan điều tra, Bộ Công an và Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Tiếp tục điều tra làm rõ các hành vi sai phạm tại các cá nhân là lãnh đạo 4 ngân hàng gồm Ngân hàng VNCB, BIDV, Sacombank và TPBank.